Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công nhân dân.
Mở đầu là thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, vào trưa nay ngày 29 tháng 6, Việt Nam ghi nhận thêm 102 ca mắc mới.
Bệnh nhân 16.137 đến bệnh nhân 16.238 với 94 ca ghi nhận trong nước.
Tại tp hcm là 54 ca, Hưng Yên 14 ca, Bắc Giang 11 ca, Hà Tĩnh 8 ca, Bắc Ninh 3 ca.
Hải Phòng 2 ca, Đồng Tháp 1 ca, Lạng Sơn 1 ca.
Trong đó 82 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Khánh Hòa 5 ca và Kiên Giang 2 ca, An Giang 1 ca.
Tính đến 12 h ngày 29 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 14.452 ca ghi nhận ở trong nước.
Và 1.786 ca nhập cảnh.
Có 13 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Gồm Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên.
Bạc Liêu, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Dương và Phú Thọ.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế công bố hai bệnh nhân nam tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đều kèm theo bệnh lý nền nặng mắc covid mười chín tử vong, nâng tổng số tử vong kể từ đầu dịch lên 78 ca.
Tại Phú Yên, sau khi ghi nhận thêm.
ghi nhận thêm hai mươi năm ca dương tính với sars cov hai
Ngành y tế tỉnh đã tập trung khẩn trương truy vết và xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng.
Như vậy là đến nay toàn tỉnh Phú Yên ghi nhận 83 ca dương tính với virus sars cov hai.
Ngành y tế tỉnh Phú Yên đang phối hợp với các địa phương tiếp tục truy vết.
Khoanh vùng điều tra dịch tễ, tiến hành cách ly các đối tượng theo quy định và lấy mẫu xét nghiệm.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Phú Yên đề nghị người dân bình tĩnh nhưng không chủ quan lơ là.
Cùng thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Các cấp ngành địa phương cần phải tiếp tục phối hợp để siết chặt các điểm phong tỏa.
Tiếp tục giả soát lại các nguồn lây nhiễm trong cộng đồng để kịp thời ngăn chặn.
Còn tại Quảng Ngãi, vào 0 giờ sáng nay, toàn thành phố Quảng Ngãi đã thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Những cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu tạm dừng hoạt động.
Không tập trung quá mười người ngoài công sở, trường học, bệnh viện.
Nhìn chung, người dân thành phố Quảng Ngãi đã ủng hộ và thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại Quảng Ngãi.
Hàng chữ bán mang về được chủ quán bún này treo lên.
Khách hàng đến mua được nói rõ không phục vụ ăn tại chỗ.
Chỉ bán mang về để thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Tất cả cùng đồng lòng với chính quyền địa phương ngăn ngừa dịch bệnh.
Dịch bệnh này chị thứ nhất là sức khỏe của gia đình và cộng đồng.
Chị ủng hộ là cho buôn bán mang về, không ngồi cho dân ngồi, không cho khách ngồi ăn.
Sáng nay, chính quyền các địa phương trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi đã tổ chức các tổ đi kiểm tra.
Nhắc nhở người dân và các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Thực hiện nghiêm quy định giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Những chủ quán chưa hiểu hết nội dung của chỉ thị 15 được tuyên truyền hướng dẫn.
Khu vực tập trung đông người được nhắc nhở và yêu cầu giải tán để đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Quán thì vẫn chấp hành.
Để thực hiện cái việc là chống dịch để mà đảm bảo cái điều kiện sống bình thường cho nhân dân.
Đa số bà con nhân dân mình là đều chấp hành tốt về công tác.
Và trong số đó là có một số bà con chưa hiểu là mình nhắc nhở bà con.
Dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp tại phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ với 62 ca bệnh.
Nguồn lây chưa được xác định, nhiều F đã di chuyển ra địa bàn trước đó.
Nguy cơ mầm bệnh len lỏi trong cộng đồng rất cao.
Thực hiện nghiêm giãn cách xã hội, tránh tập trung đông người.
Là biện pháp cần thiết ngăn chặn dịch bệnh lây lan rộng.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Ngày hôm nay ngày 29 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Tuyên phạt bị cáo Lê Văn Lem sinh năm 1980, trú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang, 7 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là chị Nguyễn Thị Vân sinh năm 1979, là người vợ cũ đã ly hôn với bị cáo.
Theo cáo trạng, cùng lời khai tại tòa của bị cáo và nạn nhân, Lem và chị Vân trước đây là vợ chồng đã có hai con chung.
Nhưng với bản tính rượu chè, bài bạc và hay đánh đập vợ con nên chị Vân đã làm đơn ly hôn và được tòa chấp thuận.
Thế nhưng gần 2 năm sau khi ly hôn, Lem vẫn không buông tha cho người vợ cũ.
Mỗi lần thua bạc say xỉn, Lem thường xuyên tìm đến chị Vân để xin tiền.
Vào khoảng 11 h ngày 24 tháng 2 năm 2020, sau khi uống rượu, Lem đã dùng dao bấm xông đến đâm tiếp nhiều nhát vào người.
Làm chị Vân bị thương.
Nặng, được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên thoát chết nhưng mang thương tật 53.
Sau khi gây án, Lem ném dao xuống sông rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 16 tháng 4 năm 2020, Lem đến công an đầu thú và bị bắt tạm giam cho đến ngày đưa ra xét xử.
Liên quan tới hành vi cá độ bóng đá tại Cà Mau, bằng các biện pháp nghiệp vụ vào khoảng 3 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay.
Ngày 29 tháng 6, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội kết hợp.
Công an phường 8 thành phố Cà Mau đã bắt quả tang nhiều đối tượng đang tham gia cá độ bóng đá tại quán cà phê Khánh Băng thuộc khu vực khóm 7 phường 8.
Quán cà phê trên là do Mai Trí Cường trú tại địa chỉ trên làm chủ.
Có 11 đối tượng được mời về cơ quan để điều tra.
Qua làm việc đã xác định được 5 đối tượng tham gia cá độ bóng đá giải Euro 2021 giữa các trận Pháp, Thụy Sĩ, Tây Ban Nha và Croatia.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ số tiền là 16 triệu 400 ngàn đồng.
Tám điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan, hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định.
Vâng, tình trạng cá độ bóng đá đang có nhiều diễn biến phức tạp, đặc biệt là trong đây giai đoạn mùa Euro và các giải đấu bóng đá lớn cấp châu lục.
Và tại Hải Dương, qua công tác phòng ngừa đấu tranh, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng tham gia vào các đường dây cá độ bóng đá.
Số tiền giao dịch lên đến hàng chục tỷ đồng.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Ngày 24 tháng 6, công an huyện Bình Giang triệt phá một đường dây cá độ bóng đá với sự tham gia của 7 đối tượng.
Trong đó Nguyễn Văn Chức trú tại thành phố Hải Dương và đối tượng Phạm Ngọc Tú trú tại huyện Bình Giang là hai đối tượng cầm đầu.
Đầu tháng 6 năm 2021, trước thời điểm diễn ra giải đấu Euro, Chức và Tú đã thống nhất cùng nhau tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá thông qua mạng Internet để kiếm lời.
Tú đã đưa cho Chức một tài khoản cá độ bóng đá để Chức quản lý điều hành, còn Tú có nhiệm vụ tìm khách.
Tính đến thời điểm đường dây cá độ này bị triệt phá, tổng số tiền tham gia đánh bạc đã lên đến 20 tỷ đồng.
Tin khách hàng là Tú gửi cho em số điện thoại và em thông qua ứng dụng Telegram em gửi cho khách và cắt cho khách theo số điểm theo Tú yêu cầu. Mỗi lần tham gia là nhiều nhất tính theo điểm là 7.000 một điểm thì 5.000 điểm thì bằng 35 triệu. Trong khi đó, vào ngày 19 tháng 6, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao cũng đã phối hợp với công an phường Chí Minh, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Cũng đã triệt phá đường dây cá độ bóng đá gồm 5 đối tượng đều ở thành phố Chí Linh tham gia.
Trong đó Nguyễn Trọng Bình trú tại phường Văn Đức cầm đầu.
Từ ngày 11 tháng 6 cho đến ngày 19 tháng 6, các đối tượng trong đường dây đã tham gia cá cược.
Tại các trận bóng đang diễn ra trong mùa giải với số tiền hơn 500 triệu đồng.
Hàng tuần đầu tuần em cộng tính trên từng khách.
Chốt với cả giá tiền thanh toán.
Người thấp nhất thì thua triệu 7, triệu 8.
Người thua 10 triệu, người được mười mấy triệu.
Trừ người được người thua đi, được tầm 10 20 triệu anh. Đội tuyển.
Hiện đang trong mùa Euro và một số giải đấu bóng đá lớn đang diễn ra trên thế giới.
Sự kiện này được nhiều người hâm mộ bóng đá theo dõi.
Tuy nhiên trong giai đoạn này.
Cũng có nhiều đối tượng do hám lời nên đã sử dụng các tài khoản trên các trang mạng internet. Video này tôi sẽ
Hướng dẫn anh em thì nó nằm ở bên khung phía tay phải. Để môi giới tổ chức cho các đối tượng tham gia cá cược. Kèo
Làm ảnh hưởng bất lợi đến tài chính của các cá nhân, gia đình và tập thể.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Khuyến cáo đối với người dân.
Thì chúng tôi trước tiên là người dân cần nhận thức.
Là tất cả các hành vi cá độ bóng đá bằng ăn thua bằng tiền.
Đều đang bị pháp luật nghiêm cấm.
Người dân cần nhận thức là đây hành vi mình không được phép thực hiện.
Và cái tác hại của hành vi cá độ bóng đá đối với an ninh trật tự nói chung.
Đối với nền kinh tế gia đình, đối với hạnh phúc gia đình.
Và những cái vấn đề liên quan khác kéo theo là vô cùng nghiêm trọng.
Cái này đề nghị người dân là trong quá trình, trong cuộc sống.
Mà phát hiện những cái dấu hiệu, những đối tượng có cái biểu hiện về cá độ bóng đá.
Thì nhanh chóng thông báo cho cơ quan chức năng phối hợp.
Nhanh chóng cung cấp tài liệu để phục vụ cho chúng tôi.
Trong công tác thu thập tài liệu.
Để phòng ngừa, đấu tranh và xử lý kịp thời, hiệu quả.
Trong giai đoạn này, công an tỉnh đã và đang tập trung lực lượng, phương tiện.
Phối hợp với các cục nghiệp vụ, công an các đơn vị để phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn.
Đồng thời xử lý nghiêm các loại tội phạm và hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến cá độ đánh bạc trên không gian mạng.
Nhằm tránh sự thất thu về tài chính, duy trì sự ổn định về an ninh trật tự trên địa bàn.
Liên quan đến vụ cháy rừng tại Thừa Thiên Huế.
Sau những nỗ lực không mệt mỏi cho đến 11 giờ ngày hôm nay ngày 29 tháng 6.
Các lực lượng chữa cháy tỉnh Thừa Thiên Huế đã cơ bản dập tắt được nhiều điểm cháy tại thị xã Hương Thủy.
Riêng ở khu vực đồi thông 180 ở phường Phú Bài, ngọn lửa vẫn còn cháy âm ỉ.
Do vậy, các lực lượng đang cố gắng phun nước để làm mát nhằm ngăn lửa bùng phát trở lại.
Trong đêm ngày 28 tháng 6 và dạng sáng ngày 29 tháng 6.
Gió lớn đã làm ngọn lửa bùng phát dữ dội khiến cho công tác khống chế gặp rất nhiều khó khăn.
Các lực lượng đã phải xuyên đêm tham gia dập lửa nhằm đảm bảo an toàn cho khu vực quân sự và khu dân cư.
Hiện chưa có thống kê cụ thể diện tích rừng bị ảnh hưởng bởi vụ cháy.
Nhưng ước tính thiệt hại lên tới trên 100 hectare rừng keo sản xuất và rừng thông 40 năm tuổi.
Trước đó là vào khoảng 11 h ngày 28 tháng 6.
Một ngọn lửa đã bùng phát tại khu đồi trồng keo thuộc phường Thủy Phương, thị xã Hương Thủy.
Sau đó đã bùng phát và lan rộng.
Hàng chục xe cứu hỏa cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ của các lực lượng đã nỗ lực tham gia khống chế ngọn lửa.
Tuy nhiên, do đạn sót lại trong chiến tranh nổ liên tục giữa đám cháy.
Các lực lượng phải chuyển sang phát đường băng cản lửa đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Và tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại số 220 đường Máng Nước, thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
là đối tượng bùi minh phương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
1988, hộ khẩu thường trú tại số 22 A16 An Dương, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Phạm Ngọc Anh, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 152 Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai mười một
234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.